Tuy nhiên tại Trường Sa mưa rông vẫn xảy ra nhiều khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh vẫn gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.